Tại hội nghị tổng kết các giải bóng đá chuyên nghiệp quốc gia năm 2020 đã nêu bật những điểm sáng tích cực trong một năm đầy biến động.
Tuy nhiên vẫn còn đó những tồn đọng mà những nhà quản lý bóng đá đang tiếp tục tìm cách tháo gỡ để đưa nền bóng đá nước nhà tiếp tục phát triển.
Trong báo cáo tổng kết bóng đá chuyên nghiệp quốc gia năm 2020 khẳng định, mặc dù gặp phải rất nhiều khó khăn thách thức của đại dịch Covid.
Nhưng các giải đấu chuyên nghiệp vẫn diễn ra thành công.
Một mùa giải thành công, hấp dẫn là điều được nhắc đến nhiều, nhưng công tác trọng tài còn xảy ra sai sót.
Vấn đề an ninh an toàn ở một số trận đấu còn nổi cộm chính là tồn tại lớn nhất được các đại biểu cũng như giới truyền thông thẳng thắn đặt ra. Chúng ta cũng phải thẳng thắn nhìn nhận với nhau rằng có rất là nhiều những vấn đề hạn chế ở trong cái mùa giải hiện nay, đặc biệt như là công tác trọng tài còn rất là nhiều những cái sai sót xảy ra đã làm ảnh hưởng đến kết quả rất là nhiều trận đấu. Vấn đề thứ hai là cái phản ứng của các câu lạc bộ ở trong những cái giai đoạn nghỉ do dịch Covid-19, cái này nó thuộc về cái văn hóa ứng xử.
Nhiêu lâu nay chúng ta vẫn cần phải khắc phục và hạn chế những vấn đề này để mang lại một cái hình ảnh cho một giải đấu V-League nó tốt hơn. Năm 2021, bóng đá Việt Nam sẽ bước vào nhiều giải đấu quan trọng.
Bởi thế việc hoàn thiện hệ thống tổ chức thi đấu vẫn là nội dung cấp thiết được lãnh đạo liên đoàn đưa ra để không làm ảnh hưởng lớn đến nhiệm vụ quốc tế của các đội tuyển Việt Nam.
Liên đoàn bóng đá Việt Nam cũng xác định là thể thức của mùa giải 2021 thì sẽ tổ chức theo giống thể thức của mùa giải 2020.
Tức là chúng ta sẽ thi đấu thành hai giai đoạn. Giai đoạn 1 là sẽ đấu vòng tròn một lượt và giai đoạn 2 sẽ tách nhóm.
Với 60 ngày thì chúng tôi cũng dự tính là đầu tháng 1 2021 thì sẽ bắt đầu mùa giải.
Kết thúc là ngày mùa giải là ngày vào 30 tháng 9 2021, vì sau đó là sẽ là các đội U23 cũng như đội tuyển có thời gian nghỉ rất là dài. Thế cho nên cái.
Vấn đề là rõ ràng mùa giải 2021 thực sự là cũng vô cùng khó khăn.
Tháo gỡ những khó khăn cho bóng đá Việt Nam cũng như các đội tuyển Việt Nam sẽ là bài toán không dễ tìm ra lời giải cho VFF lẫn VPF.
Hy vọng với sự vào cuộc đồng bộ của các cấp, ban ngành, bóng đá Việt Nam năm 2021 sẽ có những bước phát triển mới.
Để phù hợp hơn với những thay đổi của xã hội và mang đến một sân chơi chất lượng, thu hút đông đảo người hâm mộ trên cả nước.